Đội quy tập hài cốt liệt sĩ K72, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và cất bốc được 15 bộ hài cốt liệt sĩ.
Tại khu vực ấp K54, xã biên giới Lộc Thiện, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước sau khi nhận được tin báo từ người dân.
Đơn vị tìm kiếm cho biết hiện vẫn chưa có thông tin về danh tính và đơn vị chiến đấu của các liệt sĩ.
Do đó, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Phước mong muốn những người đã từng tham gia chiến đấu tại khu vực trên.
Hỗ trợ cung cấp cho đội K72 hoặc Ban chính sách Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh để xác định được danh tính đơn vị của các liệt sĩ.
Hiện đơn vị vẫn đang tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm với diện tích dự kiến khoảng hơn 10.000 m2.